Từ nhiều nguồn vốn khác nhau, chương trình Mục tiêu Quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn của tỉnh Bắc Ninh.
Đã được triển khai mạnh mẽ và đạt được những kết quả khả quan.
Đến nay thì tỷ lệ số dân nông thôn được sử dụng nước sạch hợp vệ sinh là đạt 98%.
Tính đến hết năm 2015, khu vực nông thôn của tỉnh Bắc Ninh có 36 dự án do nhà nước đầu tư đã hoàn thành.
Đang vận hành với công suất hơn 57 m ba một ngày đêm, cung cấp nước sạch cho gần 50.500 hộ.
Bên cạnh đó cũng có 11 dự án xã hội hóa đã hoàn thành, đang vận hành với công suất 41.500 m ba một ngày đêm.
Cung cấp nước sạch cho gần 34.200 hộ.
Các dự án cấp nước sạch nông thôn đưa vào sử dụng đã đem lại hiệu quả thiết thực, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Trong quá trình chúng tôi triển khai dự án đến khi dự án đưa vào hoạt động thì cơ bản là gặp thuận lợi.
Có những khó khăn thì nhưng mà những khó khăn đấy thì cũng không đáng kể.
trong quá trình triển khai chúng tôi
Chúng tôi cũng đã kết hợp với lại chính quyền địa phương để giải quyết tất cả những tồn tại.
Và đến hiện tại là chúng ta đã cấp nước cho toàn bộ 6 thôn của xã Tương Giang.
Và hiện tại là đảm bảo là tất cả các hộ dân có nhu cầu dùng là đã có thể sử dụng nước sạch.
Ban giám đốc công ty cùng với lại các cái cổ đông đã đồng thuận là tham gia một cái dự án mang tính xã hội.
Và đã tìm thấy một cái dự án của dự án nước sạch.
Của Bắc Ninh là đầu tư theo quyết định 318, mục đích là xã hội hóa.
Mục đích xã hội hóa này cũng là một cái chủ trương chung của công ty là để làm sao để phát triển công ty theo hướng là doanh nghiệp xã hội.
Và cũng không phải là nhằm mục đích là tìm kiếm lợi nhuận.
Và đây nhằm mục đích là để phát triển xã hội và tạo điều kiện cho xã hội phát triển.
Và cũng như là để thúc đẩy cho cái khu vực dân cư họ phát triển lên.
Để hoàn thành mục tiêu đến hết quý 2 năm 2015.
Tỷ lệ người dân nông thôn được sử dụng các nguồn nước hợp vệ sinh đạt 100% trong thời gian tới.
Bắc Ninh cần tích cực hơn nữa trong việc đầu tư xây dựng các nhà máy xử lý nước sạch.
Từ nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Đồng thời chú trọng huy động các doanh nghiệp tham gia xây dựng, quản lý và khai thác.
Thì trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh có tổng số là 97 xã.
Đến nay các doanh nghiệp đã đầu tư.
Xã, trong đó có 21 xã đã hoàn thành bàn giao đưa vào sử dụng.
Và 26 xã đang thi công, dự kiến đến cuối năm 2016 sẽ hoàn thành.
Các hệ thống trục chính và trục nhánh đến trung tâm các xã.
Mà đến quý 2 năm 2017 thì sẽ đấu nối đến từng hộ dân.
Và 5 xã là đã duyệt xong dự án và đang lựa chọn được nhà đầu tư.
Cũng dự kiến khởi công vào tháng 11 năm.
Và cũng đến tháng quý 2 năm 2007 sẽ hoàn thành.
Đẩy mạnh công tác xã hội hóa về nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Chính là xây dựng các chính sách ưu đãi, khuyến khích khu vực tư nhân.
Và các thành phần kinh tế khác đầu tư xây dựng công trình cấp nước tập trung.
Làm được như vậy, thị trường cung cấp nước sạch vùng nông thôn mới được đa dạng hóa.
Người dân được tiếp cận với dịch vụ tốt nhất, chất lượng nhất nhằm nâng cao sức khỏe cộng đồng.